Sau 7 ngày giãn cách xã hội phục vụ công tác chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh bước đầu đã khống chế được sự lây lan của dịch bệnh.
Và đó là khẳng định của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh trong cuộc họp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 diễn ra vào sáng nay.
Theo đó, để đảm bảo nhân lực y tế cho công tác chống dịch.
Ngành y tế thành phố đã huy động toàn bộ lực lượng sinh viên năm thứ tư.
Của hai trường Đại học Y Dược và Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Hỗ trợ công tác lấy mẫu tại các ổ dịch.
Trên tinh thần tổng tiến công toàn lực.
Tận dụng 15 ngày giãn cách xã hội để đẩy lùi dịch bệnh, tiếp tục kêu gọi người dân cùng chung tay với chính quyền.
Tình nguyện hỗ trợ các địa phương có dịch.
Bên cạnh đó, để tránh nguồn lây từ khu cách ly giãn cách xã hội.
Chính quyền thành phố sẽ kiểm tra hoạt động tại các khu cách ly.
Không để xảy ra tình trạng lây nhiễm chéo tại đây.
Khuyến khích các doanh nghiệp có quy mô lao động lớn điều chỉnh giờ làm việc.
Cố định vị trí ăn trưa để dễ dàng truy vết khi có yêu cầu.
Đồng thời, người đứng đầu Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu.
Phải chuẩn bị đủ hàng hóa phục vụ nhân dân trong 6 tháng tới.
Kêu gọi người dân tình nguyện hỗ trợ các địa phương có dịch trên tinh thần tương thân tương ái.
Bên cạnh đó yêu cầu các sở ban ngành đảm bảo nguồn cung hàng hóa.
Lương thực thực phẩm cho người dân thành phố trong 6 tháng tới.
Khuyến khích người dân ở nhà và mua bán theo hình thức thương mại điện.